Khi bị nhiễm COVID-19, tâm lý chung là mọi người thường tìm ngay đến những sản phẩm bổ sung.
Cụ thể, đối với người bệnh COVID-19 nên bổ sung những chất gì và bổ sung như thế nào cho an toàn?
Trên thực tế, có một mối quan hệ quan trọng giữa tình trạng dinh dưỡng với sức khỏe miễn dịch.
Nguy cơ nhiễm trùng và khả năng phục hồi sau bệnh tật.
Dinh dưỡng kém có liên quan đến chứng viêm và stress oxy hóa, làm ảnh hưởng đến sức khỏe miễn dịch.
Cả chứng viêm và căng thẳng oxy hóa đều tăng lên khi bạn mắc COVID-19.
Covid-19 ảnh hưởng tiêu cực đến tình trạng dinh dưỡng do nó làm giảm cảm giác thèm ăn.
Và có thể hạn chế khả năng tiếp cận với các thực phẩm bổ dưỡng trong thời gian bị cách ly.
Tuy nhiên, nó đồng thời làm tăng nhu cầu của cơ thể bạn đối với các chất dinh dưỡng, chẳng hạn như vitamin D.
Chế độ ăn uống và dinh dưỡng có thể giúp hỗ trợ sức khỏe miễn dịch của cơ thể nếu bạn mắc COVID-19.
Đặc biệt, nếu bạn tiêu thụ thực phẩm có đặc.

Sau đây là các chất dinh dưỡng chính, thực phẩm và thực hành dinh dưỡng có lợi cho những người bị nhiễm COVID-19 hoặc đang phục hồi bệnh.
Vitamin D giúp tăng sức đề kháng.
Vitamin D là chất dinh dưỡng được thảo luận thường xuyên nhất giữa các chuyên gia dinh dưỡng để quản lý COVID-19.
Các nghiên cứu đều cho thấy loại vitamin và hormone hòa tan trong chất béo này có tác dụng chống viêm bằng cách.
Ngăn chặn hoạt động quá mức của hệ thống miễn dịch.
Trong cơ thể, vitamin D hoạt động trên men chuyển đổi angiotensin 2, một thụ thể protein được tìm thấy trong phổi và mô mỡ.
Loại coronavirus mới liên kết với angiotensin 2 khi bắt đầu nhiễm trùng, có khả năng dẫn đến hội chứng suy hô hấp cấp tính và bệnh nặng ở những người bị COVID-19.
Tuy nhiên, vitamin D tương tác với các thụ thể angiotensin 2 có khả năng ngăn chặn virus liên kết với chúng và giảm các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Vitamin D cũng có thể đóng một.
Vai trò bảo vệ và hỗ trợ chữa lành các mô bị tổn thương, chủ yếu ở phổi.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể lấy vitamin D ở đâu?
Trung bình, mọi người tạo ra khoảng 80% lượng vitamin D khi da tiếp xúc với ánh sáng mặt trời, tia cực tím và 20% còn lại từ chế độ ăn uống.
Bởi vậy, bổ sung vitamin D hàng ngày có thể là một ý tưởng hay nếu bạn đang bị cách ly do COVID-19 và ít tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
tuy nhiên một số loại thuốc có thể từng tương tác với ánh sáng mặt trời
Tương tác với các chất bổ sung vitamin D, bao gồm cả thuốc làm loãng máu, thường gặp ở những người mắc COVID-19 do làm tăng nguy cơ đông máu.
Đó là lý do tại sao tốt nhất bạn nên trao đổi với bác sĩ trước khi bắt đầu bổ sung vitamin D thường xuyên.
Tăng cường ăn các loại thực phẩm giàu vitamin D trong khi bạn đã hoặc đang phục hồi sau COVID-19 là một cách tuyệt vời để giảm nguy cơ thiếu hụt vitamin D, đồng thời có khả năng cải thiện phản ứng miễn dịch.
Các bạn có thể tham khảo 7 loại thực phẩm dầu vitamin D.
Trị hàng ngày trên 100 g mỗi loại như sau. Thiếu kẽm có liên quan đến tăng nguy cơ nhiễm trùng và kết quả kém hơn ở những người có COVID-19. Kẽm được coi là một trong những khoáng chất quan trọng nhất. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng các đặc tính chống oxy hóa và chống viêm của nó có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim, hỗ trợ sức khỏe của mắt và rất cần.
Thiết cho sức khỏe miễn dịch. Trong COVID-19, kẽm có thể làm giảm nguy cơ bị nhiễm trùng do vi khuẩn, đồng thời làm giảm hoạt động của các thụ thể angiotensin 2 là mục tiêu của SARS-CoV-2.
Kẽm cũng bảo vệ sức khỏe của mô phổi và có thể là một phương pháp điều trị bổ sung cho COVID-19. Tuy nhiên, các nghiên cứu về điều này hiện vẫn đang được tiến hành.
Nếu bạn nhận được chẩn đoán thiếu kẽm, bác sĩ có thể khuyến nghị bạn bổ sung kẽm. Mặc dù vậy, bạn nên lưu ý không dùng quá nhiều, bởi lượng kẽm dư thừa sẽ gây độc.
Sau đây là 7 loại thực phẩm giàu kẽm cùng với phần trăm giá trị hàng ngày trên 100.
Chất béo omega 3 là một loại axit béo được chứng minh là có lợi cho sức khỏe, bao gồm sức khỏe não bộ, bệnh tim và viêm khớp dạng thấp.
Những chất béo omega 3 này, đặc biệt là axit eicosapentaenoic và axit docosahexaenoic, có thể cải thiện khả năng phục hồi ở những người bị COVID-19.
Tuy nhiên, cần có những nghiên cứu sâu hơn ở người trước khi các chuyên gia chăm sóc sức khỏe có thể khuyên bạn nên sử dụng nó cho mục đích này.
Một lợi ích tiềm năng khác của chất béo omega 3.
Trong việc điều trị những người bị hoặc phục hồi.
Sau COVID-19 là vai trò của chúng trong việc cải thiện tâm trạng, lo lắng và trầm cảm.
Sau đây là gợi ý 8 loại thực phẩm giàu axit béo omega 3 cùng với lượng omega 3 được tìm thấy trong mỗi loại.
Các bạn nên chú ý rằng chúng chứa các loại omega 3 khác nhau.
Chú ý, nhiều loại thực phẩm giàu chất béo omega 3 cũng là nguồn cung cấp vitamin D.
Vitamin C là một loại vitamin chống oxy hóa, hỗ trợ sức khỏe miễn dịch ở mọi người cho mọi lứa tuổi.
Các nghiên cứu trên động vật và con người đã phát hiện ra rằng.
Vitamin C có thể làm giảm căng thẳng oxy hóa, cải thiện chức năng nội mô.
Để bảo vệ chống lại bệnh tim và hỗ trợ phục hồi sau cảm lạnh thông thường.
Nghiên cứu mới nổi chứng minh rằng việc cung cấp vitamin C cho những người bị covid mười chín.
Có thể hỗ trợ phục hồi và cải thiện trong quá trình bệnh.
Vitamin C có một vai trò tiềm năng trong việc ngăn ngừa và quản lý bệnh viêm phổi.
Cũng như các bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn.
Bằng chứng sơ bộ cho thấy rằng dùng vitamin C có thể giúp ích cho những người mắc bệnh COVID-19.
Mặc dù vậy, vẫn cần nhiều nghiên cứu hơn ở người.
Gợi ý 8 loại thực phẩm tự nhiên giàu vitamin C cùng với phần trăm giá trị hàng ngày trên 100 gram mỗi loại.
Covid ảnh hưởng tiêu cực đến tình trạng dinh dưỡng và một hệ thống miễn dịch khỏe mạnh.
Là điều tối quan trọng để giảm nguy cơ nhiễm trùng cũng như hỗ trợ phục hồi.
Hiện, các nhà nghiên cứu đang quan tâm đến các chất như vitamin D, carotenoid.
Vitamin A, kẽm, acid béo omega 3 và vitamin C.
Để xác định lợi ích sức khỏe tiềm năng của chúng dưới dạng phương pháp điều trị bổ sung cho COVID-19.